Phát huy lợi thế trực tiếp gần dân, thời gian qua mạng lưới y tế cơ sở ở các địa phương trong tỉnh Phú Thọ đã từng bước được đầu tư phát triển.
Qua đó góp phần quan trọng trong thực hiện mục tiêu bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân, bảo đảm mọi người dân trên địa bàn được chăm sóc sức khỏe thường xuyên với chi phí thấp.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Yên Lập.
Đã 5 tháng này, mỗi khi bị cao huyết áp, ông Trần Phường chỉ cần đến trạm y tế xã Phúc Khánh để khám và lấy thuốc.
Từ tháng 10 năm 2017, Trung tâm Y tế xã đã thực hiện việc quản lý bệnh nhân mắc bệnh mãn tính không lây nhiễm, không chỉ góp phần giảm tải cho bệnh viện tuyến trên mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho những người mắc bệnh như ông Phường, không phải di chuyển xa mà có thể được khám và cấp thuốc ngay tại địa phương.

trung tâm y tế xã đã thực hiện việc quản lý bệnh nhân mắc bệnh mãn tính không lây nhiễm không chỉ góp phần giảm tài cho bệnh viện tuyến trên mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho những người mắc bệnh nhân mắc bệnh

trung tâm y tế xã đã thực hiện việc quản lý bệnh nhân mắc bệnh nhân mắc bệnh
trung tâm y tế xã đã thực hiện việc quản lý bệnh nhân mắc bệnh nhân mắc bệnh